8 tháng 8, ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc điểm của tỉnh Hòa Bình năm hai nghìn
Và ra mắt mô hình chính xứ Đồng Danh nói không với vi phạm pháp luật được tổ chức tại huyện Lạc Thủy.
Thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, các mô hình quần chúng tự quản về an ninh Tổ quốc.
Đã được các cấp ủy, chính quyền củng cố và duy trì.
Nội dung hình thức hoạt động có nhiều đổi mới, đi vào chiều sâu.
Đã tạo sự chuyển biến tích cực trong nhận thức và hành động của toàn dân.
Các tổ tuần tra, tổ an ninh nhân dân, tổ tự quản đã thu hút đông đảo quần chúng nhân dân tự giác tham gia.
Tích cực đấu tranh, bài trừ tệ nạn xã hội ngay tại cơ sở, tạo thế trận an ninh nhân dân vững chắc, rộng khắp.
Nhân dịp này, huyện Lạc Thủy đã công bố và ra mắt mô hình tự quản về an ninh trật tự.
Chính xứ Đồng Danh nói không với vi phạm pháp luật.
Mô hình đã huy động được đông đảo các thành phần trong giáo xứ tham gia.